Đến từng hộ dân, người tham gia giao thông nhằm đảm bảo an toàn và hạn chế tối đa số vụ tai nạn giao thông đáng tiếc. Để đảm bảo an toàn giao thông, tạo thói quen nhường đường cho xe ưu tiên của người tham gia giao thông.
Phòng Cảnh sát Giao thông Đường bộ, Đường sắt Công an tỉnh Phú Thọ đã ra quân kiểm tra và xử lý các trường hợp.
Người điều khiển phương tiện giao thông không nhường đường cho xe ưu tiên. Chỉ trong ngày đầu tiên hành.
Chỉ trong ngày đầu tiến hành kiểm tra, lực lượng cảnh sát giao thông đã lập biên bản xử phạt 3 trường hợp vi phạm là lái xe ô tô.
Qua kiểm tra cho thấy hầu hết các trường hợp vi phạm là do không nắm vững các kiến thức.
Về luật an toàn giao thông đường bộ.
Ngoài ra, một số trường hợp trong quá trình điều khiển phương tiện giao thông đã sử dụng điện thoại di động.
Hoặc sử dụng phương tiện giải trí trên xe ô tô nên không chú ý quan sát, dẫn tới không phát hiện ra tín hiệu của xe ưu tiên để nhường đường.
Công an tỉnh Đắk Lắk và Bưu điện tỉnh Đắk Lắk vừa tổ chức ký kết thỏa thuận hợp tác triển khai dịch vụ thu nộp tiền phạt.
Và chuyển phát giấy tờ cho người bị tạm giữ vi phạm hành chính trong lĩnh vực giao thông đường bộ.
Qua hệ thống biêu điện.
Theo ký kết thì từ nay những người vi phạm luật giao thông sẽ được nộp tiền phạt ngay tại các điểm giao dịch của bưu điện.
Và được nhận lại các giấy tờ bị tạm giữ ngay tại nhà do cảnh sát giao thông phối hợp với biêu điện giải quyết chuyển trả.
Bưu điện tỉnh sẽ chuyển phát trả các loại giấy tờ đảm bảo nhanh chóng, chính xác, an toàn tới tận tay người nhận.
Với việc thực hiện dịch vụ hành chính công này, không chỉ giảm bớt rất nhiều thời gian công sức đi lại cho người dân.
Mà còn giúp giảm bớt áp lực cho cơ quan công an và kho bạc nhà nước trong quá trình xử lý các thủ tục vi phạm hành chính.
Thưa quý vị, không phải mất phí từ 35.000 đến 200.000 đồng sau mỗi lần trốn trạm thu phí thành công.
Nên nhiều phương tiện vận tải đường bộ, xe khách và xe du lịch đã liên tục đi vào đường tránh để né trạm thu phí.
Và điều đáng nói, trong khi ngành chức năng chưa tìm được giải pháp xử lý hữu hiệu.
Thì thực trạng này đang diễn biến ngày càng phức tạp.
Làm tăng nguy cơ xảy ra tai nạn giao thông trong khu dân cư. Ghi nhận tại thành phố Cam Ranh, tỉnh Khánh Hòa.
Ngã ba thôn Hiệp Thanh, xã Cam Thịnh Đông, thành phố Cam Ranh.
Đây là nơi mà các phương tiện lưu thông trên tuyến quốc lộ 1A thường xuyên né trạm thu phí Cam Thịnh.
Thời điểm khi phóng viên có mặt tại đây, chỉ có khoảng 5 đến 6 xe ô tô con không chạy theo hướng quốc lộ.
Mà lại rẽ vào đường tỉnh lộ qua khu vực hai xã Cam Thịnh Đông và Cam Thịnh Tây để không bị thu phí.
Con số trên là quá ít so với thực trạng xe né trạm mà người dân đã phản ánh thời gian qua.
Tuy nhiên, sự việc trên không có gì quá bất ngờ khi mà cách đó không xa, lực lượng thanh tra giao thông đang tiến hành tuần tra kiểm soát phương tiện.
Khó khăn hiện nay thì hầu như là những lúc mà các lực lượng chức năng có mặt thì các xe hầu như là họ trốn hết.
Rất ít xe vào, hầu như là không có.
Còn đây là thời điểm lúc 11 giờ trưa, chỉ cách khoảng một tiếng sau khi lực lượng chức năng đi khỏi.
Lưu lượng xe tăng khá nhanh.
Không chỉ có ô tô con mà hàng loạt phương tiện vận tải né trạm thu phí liên tục chạy trên tuyến đường qua khu vực hai xã Cam Thịnh Đông và Cam Thịnh Tây.
Điều đáng nói, dù đang lưu thông trong khu vực đông dân cư và thậm chí phải qua đoạn đường ngang băng qua đường sắt.
Thế nhưng cánh tài xế không hề giảm tốc độ.
Nảy sinh ra vấn đề này là từ trước Tết Nguyên Đán tới hiện bây giờ. Thì cái.
Vấn đề mà xe lưu thông vận tải trên cái tuyến đường này nó sẽ xảy ra nhiều cái hệ quả.
Vấn đề về tai nạn giao thông là không an toàn cho những người dân là đi lao động.
Trong đó là có các cái con em là học sinh đang cái tầm mà đi học và tầm tan trường về.
Cái đường thì hẹp mà xe thì chạy tốc độ lớn, cho nên là người dân là rất cái hoang mang, lo sợ.
Theo thống kê của đội quản lý đường sắt Cam Ranh và trạm thu phí Cam Thịnh.
Bình quân mỗi ngày trên tuyến đường tỉnh lộ qua xã Cam Thịnh Đông có từ 400 đến 500 xe tránh trạm thu phí.
Tương ứng số tiền phí thất.
tương ứng số tiền phí thất thoát khoảng năm mươi triệu đồng một ngày
Do tình trạng xe né trạm ngày càng tăng nên để bù vào khoản thiếu hụt trên.
Đơn vị thực hiện dự án nâng cấp và mở rộng quốc lộ 1A đoạn qua thành phố Cam Ranh.
Sẽ tăng thời gian thu phí đường bộ lên thành 25 năm thay vì 23 năm như hợp đồng BOT dự kiến trước đó.
Thời gian thu phí, nếu tình trạng né trạm này thời gian thu phí sẽ tăng lên.
Bởi vì số liệu thu phí hàng ngày thì được báo cáo cho Tổng cục Đường bộ và báo cáo cho Bộ Giao thông.
Do đó là những người vô hình chung là những người chấp hành lại bị chịu thiệt, sau này sẽ tăng cái số năm thu phí lên.
Và những người mà trốn trạm, một số thành phần trốn trạm thì họ được hưởng lợi về cái vấn đề này, gây bức xúc trong dư luận.
Thực trạng xe né phí thời gian qua đã và đang gây nhiều bức xúc cho chính quyền các xã.
Người dân và kể cả các chủ phương tiện chấp hành đúng quy định.
Vì vậy, ngành chức năng cần sớm có những giải pháp hữu hiệu nhằm giải quyết dứt điểm vấn đề trên.
Đồng thời lập lại trật tự an toàn giao thông.
Góp phần ổn định cuộc sống cho nhân dân địa phương.
Là số trường hợp vi phạm trật tự an toàn giao thông.
Bị lực lượng cảnh sát giao thông đường bộ cả nước kiểm tra xử lý trong ngày 20 tháng 7 năm.
2016.